Bệnh viện Phổi Trung ương phối hợp cùng với Bệnh viện E đã thực hiện mổ cắt khối u trung thất.
Bằng phương pháp mổ mở ngực có sử dụng máy tim phổi nhân tạo cho một nữ bệnh nhân 38 tuổi.
Đây là ca mổ đặc biệt lần đầu tiên được thực hiện tại Việt Nam.
Theo thông tin từ bệnh viện, bệnh nhân Phạm Lan Anh, 38 tuổi, có dấu hiệu ho, khó thở tăng dần 2 tháng liên tiếp.
Khi đi khám ở bệnh viện tuyến tỉnh, bệnh nhân được chẩn đoán viêm phổi, có cho dùng kháng sinh nhưng không đỡ.
Do tình trạng bệnh ngày càng nặng, bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Phổi Trung ương.
Tại bệnh viện, qua kết quả chụp chiếu cho thấy, bệnh nhân có khối u trung thất, chèn ép vào phế khí quản.
Gây hẹp hoàn toàn phế quản góc trái cần phải phẫu thuật gấp.
Mặc dù đây không phải bệnh lý đặc biệt, nhưng với trường hợp nữ bệnh nhân này, khối u nằm ở vị trí phức tạp về giải phẫu.
Để mổ được thì bắt buộc phải sử dụng hệ thống tim phổi nhân tạo.
Trường hợp này thì buộc phải áp dụng cái chạy tim phổi máy thì mới mổ được.
Bởi vì cái vị trí của khối u của bệnh nhân này nó ở vị trí rất là khó, nó nằm ngay đè lên nhĩ trái và nhĩ phải.
Và nó nằm xung quanh là toàn các mạch máu lớn, cho nên bắt buộc phải chạy tim phổi máy.
Vì có mấy lý do, thứ nhất là để trong quá trình mổ thì cho an toàn cho bệnh nhân là đương nhiên rồi.
Và để mình khi mà chạy thiết bị máy thì cái áp lực.
Mạch máu lớn, tim, tâm nhĩ, tâm phải, vân vân.
Các mạch máu lớn cũng như là các về nhĩ thì áp lực nó giảm đi thì mình có thể có đường để vào mà cắt được khối u.
Đồng thời những cái sang chấn về mặt tim mạch thì bắt buộc phải có tim phổi máy hỗ trợ.
Trước đây, với những ca bệnh đặc biệt như trường hợp chị Phạm Lan Anh.
Nếu không sử dụng máy tim phổi nhân tạo thì không thể thực hiện phẫu thuật.
Được biết, hệ thống máy tim phổi nhân tạo tương tự tim phổi của người bình thường.
Có vai trò đưa hệ thống tuần hoàn máu ra ngoài cơ thể cũng như hệ thống hô hấp tương tự hai lá phổi của con người.
Máy này đều đã được sử dụng trên cả nước, đặc biệt là các cơ sở điều trị về tim trong các ca mổ tim mở.
Tuy nhiên đây là lần đầu áp dụng trong mổ phổi.
Hiện tại sau hơn một tuần phẫu thuật, sức khỏe của bệnh nhân đã dần ổn định và có thể ra viện trong 3 đến 5 ngày tới.

Đây là kỹ thuật mở ra thời kỳ mới để Bệnh viện Phổi Trung ương chuẩn bị cho ghép phổi sau này.
Và cũng là bước đầu hội nhập về mặt phẫu thuật lồng ngực của Việt Nam với các nước trong khu vực và trên thế giới.